Trước tình trạng rất nhiều công nhân đã rời Đồng Nai để về quê, vào ngày 4 tháng 10.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai Cao Tiến Dũng kêu gọi người lao động ở lại cùng địa phương.
Thực hiện khôi phục sản xuất, phát triển kinh tế xã hội.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai Cao Tiến Dũng đề nghị các sở ngành địa phương.
Nắm chặt số người dân có nguyện vọng về quê, đẩy mạnh tuyên truyền vận động công nhân ở lại.
Cùng tham gia phục hồi sản xuất. Quá trình thực hiện phải gắn với tăng cường hỗ trợ an sinh xã hội.
Và tạo điều kiện thuận lợi để công nhân sớm được đi làm.
Đối với những công nhân đã về quê từ nhiều tháng trước và những ngày gần đây.
Lãnh đạo tỉnh Đồng Nai đề nghị phải chuẩn bị phương án tổ chức đón người lao động.
Quay trở lại Đồng Nai sản xuất. Riêng hơn 2.300 người Đồng Nai từ các tỉnh khác.
Có nguyện vọng về cần khẩn trương tổ chức đón người dân đảm bảo an toàn phòng dịch.
Lãnh đạo tỉnh Đồng Nai cũng đề nghị thống nhất theo hướng ưu tiên tạo thuận lợi nhất.
Để phục vụ sản xuất khôi phục kinh tế các tỉnh thành phố trong khu vực. Người lao động.